Tại khu lưu niệm Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ và thăm tặng quà gia đình chính sách nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và các đại biểu kính cẩn nghiêng mình trước anh linh của Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, người con ưu tú của quê hương Hưng Yên.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người đảng viên cộng sản kiên cường, suốt đời chiến đấu vì lý tưởng độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, nhà lãnh đạo kiên định và sáng tạo của Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh là tấm gương sáng về tận trung với nước, tận hiếu với dân, người đã cùng tập thể Ban Chấp hành Trung ương Đảng khởi xướng và lãnh đạo công cuộc đổi mới đất nước.
Sau lễ dâng hương, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới dâng hoa tại tượng đài Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, dâng hương, dâng hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tỉnh Hưng Yên, dâng hương tại nhà tưởng niệm Trung tướng Nguyễn Bình.
Cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác đã tới dâng hương dâng hoa tại khu di tích Cây Đa và đền La Tiến, xã Nguyên Hòa, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Di tích lịch sử Cây Đa và đền La Tiến là nơi tưởng niệm anh linh 1.145 anh hùng liệt sĩ, chiến sĩ cách mạng và đồng bào.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và các đại biểu kính cẩn dâng lên các anh hùng liệt sĩ, đồng chí, đồng bào vòng hoa tươi thắm, thắp nén.
Hương thơm bày tỏ lòng thành kính và biết ơn vô hạn đối với các anh hùng liệt sĩ, đồng chí, đồng bào, những người con bất tử đã anh dũng chiến đấu hy sinh cho nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã tới thăm tặng quà bà Đặng Thị Thu, thôn La Tiến, xã Nguyên Hòa, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên, gia đình có công với cách mạng.
Chiều nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác đã đến dâng hương.
Dâng hoa tại tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng, viếng các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Quảng Nam.
Đến dâng hương dâng hoa tại tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác của Trung ương và lãnh đạo tỉnh Quảng Nam.
Đã bày tỏ lòng thành kính, tri ân và biết ơn vô hạn với công lao, đóng góp to lớn của các bà mẹ Việt Nam anh hùng trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Sau lễ dâng hương dâng hoa, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác của Trung ương đã đến tham quan Bảo tàng Mẹ Việt Nam anh hùng.
Dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến thăm 5 gia đình có công trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Nhân kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay, tỉnh Gia Lai đã tổ chức lễ dâng hoa, dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh và lễ viếng các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ của tỉnh.
Tại quảng trường Đại đoàn kết, các đại biểu đã dâng hoa trước tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh và tỏ lòng thành kính biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị cha già của dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Viếng nghĩa trang liệt sĩ tỉnh, các đại biểu đã đặt vòng hoa trước tượng đài Tổ quốc ghi công và dâng hương tỏ lòng thành kính biết ơn sâu sắc, tri ân công lao to lớn vì sự trường tồn cho dân tộc, đồng thời bày tỏ niềm tiếc thương vô hạn.
Cầu mong cho hương linh các liệt sĩ được siêu thoát nơi vĩnh hằng và khẳng định tên tuổi, sự hy sinh cao cả của các anh hùng liệt sĩ sẽ trường tồn cùng non sông đất nước.
Bộ Tư lệnh Quân khu 9 cũng đã tổ chức lễ viếng tượng đài chiến thắng và đi thăm tặng quà các thương bệnh binh đang điều trị tại các bệnh viện, các gia đình chính sách, mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong những năm qua, Bộ Tư lệnh Quân khu 9 đã chỉ đạo cho các cơ quan chuyên môn thực hiện tốt công tác chính sách.
Đối với quân đội, hậu phương quân đội và các hoạt động đền ơn đáp nghĩa đã góp phần động viên cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đây cũng là việc làm để cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang quân khu 9 thể hiện tình cảm, trách nhiệm, nghĩa tình đối với những người có công với cách mạng.
Góp phần củng cố tình đoàn kết quân dân, tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước và quân đội.
Kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tối ngày 27 tháng 7.
Tại Nghĩa trang Liệt sĩ tỉnh An Giang đã long trọng tổ chức lễ thắp nến tri ân, tham dự buổi lễ có hơn 1.000 người dân trong tỉnh. Thôi.
Tại buổi lễ, các đồng chí lão thành, cựu chiến binh đã ôn lại những chiến công, ôn lại lòng yêu nước và tự hào dân tộc.
Tôn vinh và tỏ lòng biết ơn vô hạn đến các anh hùng liệt sĩ, đồng chí đồng bào đã hy sinh sương máu vì Tổ quốc Việt Nam thân yêu.
Vì sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng, của dân tộc.
Thưa quý vị, tiếp ông Shionoya, Chủ tịch Liên minh Nghị sĩ hữu nghị Mekong Nhật Bản vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, quan hệ hợp tác giữa hai nước đang phát triển tốt đẹp, mạnh mẽ và thực chất trên mọi lĩnh vực.
Đồng thời khẳng định Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ với Nhật Bản, tổ chức tốt hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản vào tháng 10 tới.
Khẳng định nhân dân hai nước cùng nhau chia sẻ những khó khăn thách thức, Thủ tướng đề nghị chính phủ Nhật Bản phát huy hơn nữa vai trò quan trọng.
Của hợp tác Mekong Nhật Bản, đưa Mekong trở thành trọng tâm của sáng kiến đối tác vì hạ tầng chất lượng cao, tăng cường giao lưu trao đổi.
Giữa Liên minh nghị sĩ hữu nghị Mekong Nhật Bản và nhóm nghị sĩ hữu nghị các nước tiểu vùng Mekong, khuyến khích các doanh nghiệp Nhật Bản.
Nhất là các doanh nghiệp vừa và nhỏ, tăng cường đầu tư vào các lĩnh vực khác nhau của các nước vùng Mekong nói chung và Việt Nam nói riêng.
Trong đó có lĩnh vực nông nghiệp giúp nâng cao giá trị gia tăng, nâng cao khả năng cạnh tranh quốc tế.
Ông Shionoya nhấn mạnh mối quan hệ hợp tác hai nước phát triển mạnh mẽ, đặc biệt trong năm nay khi hai nước kỷ niệm năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Liên minh đang nỗ lực đóng góp vào phát triển giao lưu quan hệ giữa Nhật Bản với các nước vùng Mekong.
Nhật Bản coi Việt Nam đóng vai trò trung tâm ở khu vực Mekong trong phát triển bền vững, do đó nước này mong muốn thúc đẩy quan hệ này với Việt Nam hơn nữa.
Về mặt kinh tế, cộng đồng doanh nghiệp Nhật Bản đang đẩy mạnh đầu tư vào Việt Nam, đóng góp vào sự phát triển bền vững của Việt Nam cũng như quan hệ hai nước.
Trong lĩnh vực hợp tác lao động, Nhật Bản rất mong tiếp nhận thêm các thực tập sinh Việt Nam, nhất là các điều dưỡng viên sang Nhật Bản.
Ông cũng cảm ơn chính phủ và nhân dân Việt Nam đã ủng hộ, hỗ trợ nhân dân Nhật Bản khắc phục hậu quả đợt thiên tai mưa lũ vừa qua.
Tiếp đại sứ các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE tại Việt Nam.
Ông Obai Saed Al Haheri vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hy vọng trong nhiệm kỳ của mình.
Đại sứ Al Haheri sẽ thúc đẩy mạnh mẽ hiệu quả quan hệ hợp tác chính trị, ngoại giao, thương mại, đầu tư, văn hóa giữa nhân dân hai nước Việt Nam, UAE.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam luôn mong muốn thúc đẩy hợp tác với UAE trên mọi lĩnh vực, trên cơ sở tiềm năng của mỗi bên.
Các cơ quan Việt Nam sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi để đại sứ hoàn thành trọng trách của mình.
Qua đó góp phần quan trọng thúc đẩy quan hệ hai nước.
Đại sứ Al Haheri đánh giá cao thành tiệu phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam và nhấn mạnh lãnh đạo cấp cao UAE luôn mong muốn thúc đẩy quan hệ hợp tác với Việt Nam trên mọi lĩnh vực.
Đại sứ cũng đề nghị Thủ tướng chỉ đạo các cơ quan chức năng của Việt Nam tạo điều kiện thuận lợi về thị thực nhập cảnh cho công dân UAE.
Qua đó khuyến khích và xúc tiến mạnh mẽ các hoạt động hợp tác về du lịch giữa hai nước.
Thưa quý vị.
Trong vụ vỡ đập thủy điện Xe Pian tại Lào vừa qua, đã có 4 gia đình người Việt bị thiệt hại toàn bộ tài sản.
Để kịp thời hỗ trợ cho các nạn nhân, cộng đồng người Việt và lãnh sự quán Việt Nam tại Lào đã chung tay góp sức cùng hỗ trợ.
Bốn gia đình người Việt với 15 nhân khẩu đã bị cuốn trôi nhà cửa trong vụ vỡ đập thủy điện Xe-Pian.
Theo các nạn nhân, vụ việc xảy ra quá đột ngột nên nhiều gia đình đã phải leo lên mái nhà thì mới kịp thoát nạn.
năm giờ kém thì có một nạn nhân bị thiệt hại
Chuyến đầu tiên để vào cứu được thì cho một cụ già chủ nhà với lại vợ con nhỏ trước.
Còn bố với lại hai người thanh niên là công ấy là nằm lại ở trên nóc nhà.
Nhà em thì bán tạp hóa. Vâng.
Sinh sống ở đấy khoảng 5 năm rồi.
Có đồng nào thì thu gom vào để vào cái quán để bán thêm, có gì để bán thêm.
Trong khi đó là đến năm cuối cùng đây là một phút là đi hết như vậy.
Hoàn cảnh khó khăn của các gia đình nạn nhân, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Lào đã phối hợp với cộng đồng người Việt.
Động viên tinh thần và trao tặng mỗi gia đình 1 triệu kíp Lào cùng với các vật dụng cần thiết.
Còn người thì còn của, thôi để cố gắng khắc phục khó khăn thì chịu đựng để tiếp tục làm tiếp sau này.
Chính quyền của bạn rồi là ban của cộng đồng người Việt ở đây để hỗ trợ nhau, nâng đỡ nhau để vượt qua khó khăn.
Theo Hội người Việt tại tỉnh Atapu, cho đến nay.
Cộng đồng này đã hỗ trợ 30 triệu kíp Lào cùng với lượng lớn hàng hóa cho các gia đình bị nạn trong vụ vỡ đập thủy điện Xe Pian.
Trong đó chưa tính đến một lượng lớn hàng hóa hỗ trợ từ các nhóm người Việt.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc thông báo nước này và Triều Tiên đã nhất trí tổ chức hội đàm quân sự cấp tướng.
Vào lúc 10 giờ ngày 31 tháng 7 tới đây.
Theo giờ địa phương.
Các cuộc hội đàm sẽ diễn ra tại nhà Hòa Bình, tòa nhà bên phía Hàn Quốc ở làng đình chiến Panmunjom.
Phái đoàn Hàn Quốc gồm 5 thành viên do Thiếu tướng Kim Do Kiên dẫn đầu.
Trong khi Trung tướng Aniksan dẫn đầu phái đoàn Triều Tiên.
Dự kiến tại các cuộc hội đàm sắp tới, hai bên sẽ thảo luận các biện pháp xây dựng sự tin cậy.
Kiểm soát vũ khí như giải trừ quân bị cũng như rút binh sĩ, thiết bị khỏi các khu vực bảo vệ biên giới.
Hay tìm kiếm các binh sĩ tử nạn trong chiến tranh.
Trước đó ngày 14 tháng 6, Triều Tiên và Hàn Quốc đã tiến hành đàm phán quân sự cấp tướng lần đầu tiên.
Kể từ tháng 12 năm 2007, nhất trí khôi phục hoàn toàn đường dây liên lạc quân sự giữa hai miền.
Trong khi đó, thì Triều Tiên đã trao trả cho phía Mỹ hài cốt những binh sĩ bị thiệt mạng trong cuộc chiến tranh Triều Tiên.
Theo thỏa thuận từ cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều.
Đây là động thái cải thiện quan hệ mới nhất giữa Washington và Bình Nhưỡng.
Lễ tiếp nhận hải cốt đã diễn ra vào sáng 27 tháng 7 tại thành phố Wonsan, miền đông Triều Tiên.
Dự kiến số hài cốt này sẽ được đưa về căn cứ không quân Osan ở Pyeongtaek, cách Seoul khoảng 70 km về phía nam.
Tại đây, cơ quan phụ trách vấn đề tù nhân chiến tranh và mất tích trong chiến tranh sẽ kiểm tra.
Và có thể đưa những hài cốt này về Hawaii để giám định pháp y.
Theo nhiều nguồn tin, Triều Tiên được cho là đã trao 55 bộ hài cốt lính Mỹ trong đợt này.
Trên trang Twitter, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã gửi lời cảm ơn đến nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Nhấn mạnh sau rất nhiều năm, đây sẽ là thời khắc quan trọng của những gia đình Mỹ có thân nhân thiệt mạng trong chiến tranh.
Ước tính khoảng 5.300 binh sĩ Mỹ đã thiệt mạng trong chiến tranh Triều Tiên, cho đến nay vẫn chưa tìm được hài cốt.
Sau 2 tháng tạm dừng, ba nước Mexico, Mỹ và Canada đã nối lại quá trình tái đàm phán.
Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA với mục tiêu hoàn tất thêm 10 chương của hiệp định.
Bộ trưởng Kinh tế Mexico Ildefonso Guajardo.
Đánh giá với 10 chương mới dự kiến sẽ được hoàn tất, tiến trình nâng cấp NAFTA đã đạt được 2 phần 3 quãng đường.
Nhưng vẫn còn nhiều thách thức liên quan tới một số đề xuất khó từ phía Mỹ.
Trong khi đó, đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer cho biết đàm phán lại NAFTA đang bước vào giai đoạn cuối.
Và nhiều khả năng các bên sẽ đạt được một hiệp định mới vào tháng 8 tới.
Quá trình tái đàm phán NAFTA đã bị ảnh hưởng bởi việc Mỹ áp thuế nhập khẩu đối với thép và nhôm của Mexico và Canada.
Điều này đã gây ra sự đáp trả tương ứng với hàng loạt mặt hàng xuất khẩu của Mỹ.
Ngay tuần trước, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã lên tiếng đe dọa loại bỏ NAFTA.
Và thay thế bằng các thỏa thuận song phương với Mexico và Canada.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro vừa thông báo về kế hoạch xóa bỏ 5 số 0 trên đồng tiền Bolivar của nước này.
Với tuyên bố nhằm ổn định và thay đổi đời sống tiền tệ của đất nước một cách triệt để.
Tổng thống Venezuela cho biết.
Việc thay đổi sẽ bắt đầu kể từ ngày 20 tháng 8.
Ngoài ra, kế hoạch này sẽ gắn chặt đồng Bolivar vào tiền kỹ thuật số Petro phát hành gần đây.
Đồng thời Venezuela sẽ giới thiệu các tờ tiền mới.
Venezuela rơi vào cuộc khủng hoảng kinh tế trầm trọng kể từ năm 2000.
Hồi đầu năm nay, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF dự báo lạm phát tại quốc gia này.
Có thể chạm 1 triệu phần trăm trong năm nay.
Tương đương khủng hoảng tại Đức năm 1923 và Zimbabwe cuối những năm.
Chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.